Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 153 Quốc khánh Canada, ngày 1 tháng 7 năm 1867, ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng tới toàn quyền Canada Julie Payette.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng tới Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng tới Bộ trưởng Ngoại giao Canada François Philippe Champagne.